Chính phủ Canada sẽ xem xét việc giới hạn số lượng sinh viên quốc tế và hạn chế việc cấp visa du học tràn lan của các cơ sở giáo dục không đạt chuẩn.
Hạn chế được đưa ra trong bối cảnh số lượng sinh viên nước ngoài tới Canada đã tăng nhanh trong vòng 10 năm qua, từ gần 300.000 lên tới hơn 800.000 em trong năm 2000.
Theo báo cáo của cơ quan thống kê Canada, có khoảng gần 20% sinh viên quốc tế có visa du học nhưng lại không có hồ sơ học tập tại các trường ở Canada.
Báo cáo này dựa trên kết quả theo dõi sinh viên quốc tế không đăng ký tham gia các chương trình giáo dục ở bậc cao đẳng hoặc đại học.
Báo cáo cũng được tập hợp từ nhiều nguồn dữ liệu khác nhau, trong đó có tham khảo cả hồ sơ thuế để xác định liệu các sinh viên có chuyển đi học ở nơi khác sau khi vào Canada rồi hay không.
Và thông qua hồ sơ thuế thì đã phát hiện nhiều trường hợp sinh viên tự chuyển học sang các trường tư thục sau khi có visa du học tại các trường được phép tuyển sinh.
Tuy nhiên, báo cáo trên không tìm được dữ liệu đăng ký vào các cơ sở giáo dục đủ tiêu chuẩn của gần 20% số sinh viên được cấp visa du học nói trên.